Ngày 4 tháng 5, đại diện Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã trực tiếp trao khen thưởng.
Du khách người nước ngoài trong việc tham gia chữa cháy một ngôi nhà tại thành phố Đà Nẵng vào trưa ngày 1 tháng 5 vừa qua.
Theo đó, vào trưa ngày 1 tháng 5, tại ngôi nhà của anh Hà Quang Hân trên đường Kinh Dương Vương.
Quận Liên Triểu xảy ra hỏa hoạn. Lúc này trong nhà không có người lớn, chỉ có hai cháu nhỏ.
Trong khi đó cửa chính lại bị khóa bên ngoài. Là du khách thuê phòng ở khu vực đối diện.
Anh Valery Bodanin, quốc tịch Nga, và anh Jean Christopher, quốc tịch Pháp, đã nhanh chóng cùng người dân tham gia chữa cháy.
Do cửa bị khóa bên ngoài, hai du khách này đã cùng người dân phải phá cửa và cứu nạn kịp thời hai cháu nhỏ.
Trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp có mặt dập tắt đám cháy.
Lúc vụ cháy xảy ra thì tôi chỉ cố làm mọi việc để dập tắt nó và đối với tôi thì nó rất là bình thường.
Nhưng khi nhận được sự quan tâm của các cấp chính quyền và người dân thì tôi cảm thấy rất cảm kích.
Và đó là lý do tôi luôn yêu đất nước Việt Nam của các bạn.
Người ta sẵn sàng hy sinh vì tính mạng để cứu nhà cho dân mình, rồi cho hai đứa trẻ.
Thật là cảm ơn mà tôi rất cảm động mà rơi nước mắt.
Sự tham gia chữa cháy tích cực của hai du khách nước ngoài đã để lại nhiều ấn tượng cho người dân.
Đặc biệt là với chủ nhà, bởi nếu không có sự chữa cháy kịp thời của người dân và hai du khách này.
Thì không biết hậu quả xảy ra sẽ lớn đến mức nào.
Theo tôi thì sự nhiệt tình của hàng xóm với những cái vị khách đến du lịch tại Đà Nẵng.
Thì nói chung qua cái vụ cháy vừa rồi thì nó cũng đơn giản.
Nhưng mà cái sự nhiệt tình của hàng xóm, của những người đi đường đấy rất cao.
Khi mà lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp nhận được tin báo cháy.
Thì khi xuống đến nơi thì quần chúng nhân dân đã phá cửa tranh và để cho thông khói.
Và ở dưới thì người ta đã.
Phá cửa để cứu nạn cứu hộ ở dưới tầng dưới.
Thì đây là một trong những cái vấn đề rất là quan trọng.
Bởi vì cái quần chúng nhân dân đóng một phần rất là nhất thiết trong cái chữa cháy ban đầu.
Việc hai du khách nước ngoài cùng người dân chủ động tham gia chữa cháy trong vụ cháy trên.
Là một hành động rất đáng được khích lệ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã có thư cảm ơn.